Theo Đài khí tượng Thủy văn Yên Bái, thì nhiệt độ tại các khu vực núi cao, nhất là tại hai huyện vùng cao là Trạm Tấu và Mù Cang Chải.
Về đêm thì nhiệt độ xuống dưới 10 độ C, trời rét đậm.
Các địa phương đã đôn đốc người dân chủ động chuẩn bị dự trữ thức ăn, gia cố lại chuồng trại, giữ ấm cho đàn gia súc.
Đợt không khí lạnh này sẽ duy trì trong nhiều ngày tới và để bảo đảm cho hơn 520.000 con gia súc phát triển tốt trong những ngày khối không khí lạnh tăng cường.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Yên Bái chỉ đạo các đơn vị chuyên môn của huyện, xã xuống từng thôn, bản hướng dẫn hộ chăn nuôi thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh cũng như là đói rét cho gia súc.
Ngoài ra yêu cầu các sở, các xã hoàn thành việc tiêm phòng vaccine phòng bệnh cho đàn gia súc nhằm bảo đảm tăng cường đề kháng.
Đề phòng trường hợp là xuất hiện băng tuyết, các địa phương cũng cần phải thường xuyên theo dõi, cập nhật diễn biến thời tiết để kịp thời thông tin tới người dân.
Và yêu cầu người dân nếu thời tiết rét đậm rét hại kèm với mưa và nhiệt độ dưới 10 độ C thì tuyệt đối là không thả rông gia súc.